Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Đề nghị truy tố Nguyễn Phương Hằng cùng với ba đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Phương Hằng có vai trò chủ mưu cầm đầu toàn bộ vụ án.
Nhóm của bị can bao gồm Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Có vai trò đồng phạm giúp sức cho Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, bị can Nguyễn Phương Hằng cũng thừa nhận các thông tin mà bà Hằng phát ngôn.
Gây ảnh hưởng đến uy tín danh dự về 9 cá nhân này là do bà Hằng đọc trên internet.
Đọc báo và nắm mơ hồ chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.